Trước sự kiện ghi nhận tiến bộ quan trọng của nền y học Việt Nam về ca ghép phổi đầu tiên trên người của đội ngũ y bác sĩ Việt Nam.
Hôm nay Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có thư khen gửi Học viện Quân y, Bệnh viện Quân y 103, Bộ Quốc phòng, Bộ Y tế.
Trong thư, Thủ tướng khẳng định cùng với những kết quả đạt được trong ghép thận, ghép gan, ghép tim.
Thành công của ca ghép phổi lần này đã khẳng định năng lực, trình độ của đội ngũ thầy thuốc Việt Nam nói chung.
Học viện Quân y nói riêng, góp phần nâng cao uy tín và niềm tin vào nền y học nước nhà.
Thành tích này đã tô đẹp thêm truyền thống của Quân đội Nhân dân Việt Nam và ngành y tế.
Góp phần thiết thực chào mừng kỷ niệm 62 năm Ngày Thầy thuốc Việt Nam 27 tháng 2 năm 1955, 27 tháng 2 năm 2017.
Thay mặt Chính phủ, Thủ tướng nhiệt liệt biểu dương thành tích của tập thể giáo sư, bác sĩ, nhân viên y tế Học viện Quân y, Bệnh viện Quân y 103.
Thủ tướng tin tưởng rằng phát huy kết quả đã đạt được cùng với thực hiện lời dạy lương y như từ mẫu của Bác Hồ kính yêu.
Các tập thể y bác sĩ Bệnh viện Quân y 103 sẽ tiếp tục gặt hái được nhiều thành công hơn nữa trong lĩnh vực ghép tạng nói riêng.
và khám chữa bệnh, chăm sóc sức khỏe nhân dân nói chung.
Nhân dịp này, Thủ tướng cũng gửi lời chúc mừng đến cháu Ly Trương Bình, gia đình cháu và cảm ơn sự hỗ trợ giúp đỡ của các chuyên gia Nhật Bản.